Liên quan đến vụ tai nạn ở Kon Tum, đến ngày hôm qua mùng 3 tháng 7 đã có thêm 11 người nghi bị phơi nhiễm HIV.
Trong khi tham gia cứu hộ tai nạn giao thông tại Kon Tum, nâng tổng số người nghi bị phơi nhiễm HIV lên 35 người.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Đôn, trưởng khoa khám điều trị chuyên khoa HIV/AIDS và điều trị nghiện chất.
Trung tâm phòng chống HIV/AIDS tỉnh Con Tum. Đến sáng ngày 3 tháng 7, có thêm 11 ca nghi bị phơi nhiễm HIV.
Liên quan đến nạn nhân 51 tuổi ở huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Người tử vong tại hiện trường vụ tai nạn giao thông trên quốc lộ 14 thuộc xã Đắc Hờ Rinh.
huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum vào trưa ngày 30 tháng 6.
Như vậy tính đến nay số người nghi phơi nhiễm HIV lên đến 35 ca.
Trong đó đội ngũ y bác sĩ thuộc Trung tâm Y tế huyện Đắc Hà có 24 trường hợp.
Một cán bộ công an tỉnh Con Tum và 10 người dân.